Sau khi kết thúc phần xét hỏi vụ án giết người giấu thi thể trong bê tông, phiên tòa chuyển qua phần tranh luận.
Vào chiều ngày 26 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã đề xuất mức án cụ thể đối với các bị cáo.
Theo đó, bị cáo Phạm Thị Thiên Hà được xác định là chủ mưu trong vụ án.
Bị cáo giết hai người, trong quá trình khai báo có ý quanh co chối tội, không nhận thấy sai lầm để sửa chữa.
Viện kiểm sát nhân dân đề nghị mức án tử hình đối với bị cáo về tội giết người.
Còn bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo đề xuất mức án 20 năm tù giam về tội giết người, 2 đến 3 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Tổng mức hình phạt là 22 đến 23 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên đề nghị mức án 18 đến 19 năm tù về tội giết người, 1 đến 2 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Tổng mức hình phạt là 19 đến 21 năm tù giam.
Bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa không trực tiếp gây án nhưng ủng hộ về mặt tinh thần cho cả nhóm và không tố giác tội phạm.
đề nghị mức án mười hai
Mười hai đến 13 năm tù giam về tội giết người, 1 đến 2 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Tổng mức hình phạt 13 đến 15 năm tù giam.
Còn tại Bắc Kạn, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Đàm Thị Tranh sinh năm 1969.
Trú tại thôn Khánh Hòa, xã Đức Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái pháp luật.
Theo cáo trạng, trong khoảng tháng 2 và tháng 9 năm 2017.
Đàm Thị Tranh đã đưa trái phép nhiều người ở xã Tân Tiến, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn qua cửa khẩu Chi Ma, tỉnh Lạng Sơn sang Trung Quốc lao động.
Mỗi người được Tranh đưa sang Trung Quốc phải nộp phí, sau đó Tranh bỏ trốn khỏi địa phương.
Hành vi của Tranh đã phạm vào tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Tháng 6 năm 2019, Tranh đã bị cơ quan an ninh điều tra công an Bắc Kạn khởi tố và ra quyết định truy nã.
Đến ngày 21 tháng 1 năm 2020, Tranh ra đầu thú. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đàm Thị Tranh 5 năm tù.
Núp dưới danh nghĩa trò chơi điện tử, hình thức game bắn cá đang được không ít các đối tượng ở các địa bàn nông thôn vùng sâu vùng xa lợi dụng để đánh bạc.
Và nhằm thu hút người chơi thì các đối tượng đã nghĩ ra nhiều cách, trong đó phổ biến nhất là điều chỉnh máy chơi với tỷ lệ thắng thua theo từng thời điểm.
Và điều này đã khiến cho người chơi bị lún sâu và khiến cho tiền mất tật mang.
Hồi 21 h 5 phút ngày 21 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ tiến hành kiểm tra điểm đặt máy game bắn cá tại khu Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn do Triệu Quý Tiến, trú tại xã Hoàng Khai, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang quản lý.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang Tiến đang cho ba khách chơi bắn cá với tổng số điểm quy đổi ra tiền Việt Nam là 5.900.000 đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm trên, cơ quan công an tạm giữ một máy game bắn cá.
Một máy game thỏ khỉ, ba máy game sèng.
Được biết, các máy chơi điện tử ăn tiền trên là của Nguyễn Viết Hưng ở huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Hưng đã thuê Tiến trực tiếp quản lý và thu tiền.

mỗi ngày thu được khoảng mấy trăm cái dạng bắn cá
Chi trả hàng tháng, một tháng anh em ở cùng nhau thì tháng chi trả 4 triệu. Mỗi ngày thu được khoảng mấy trăm, dạng bắn cá. Ừ, thì hình thức quy đổi như nào?
Đổi nạp tiền với cả ra tiền đổi thưởng.
Cái mức đổi như nào?
Đổi 100 thì là 1.000 điểm.
Tương đương nạp vào với cả ra vào cũng như nhau.
Loại trò chơi bắn cá ăn tiền thường được núp bóng dưới các dạng trò chơi điện tử trong các quán cà phê, bia để tham gia chơi.
Người chơi phải dùng tiền mặt để đổi ra điểm.
Với mức tương ứng 10.000 đồng đổi được 100 điểm và 100.000 đồng đổi được 1.000 điểm.
Để thu hút người chơi, các đối tượng thường cài đặt nhiều chế độ chơi khác nhau với ba mức tiểu, trung, đại.
Khi người chơi đã lún sâu, các đối tượng sẽ để ở chế độ đại.
Với chế độ này, tỷ lệ thắng của người chơi chỉ là 20.
Với cách làm này, nhiều chủ máy đã thu lời từ 20 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
thường các đối tượng
Tượng ban đầu sẽ cài ở cái chế độ là cho người chơi dễ thắng.
Thường là máy người ta sẽ cài đặt ở cái mức dễ thắng nhất là mức tiểu.
Mức tiểu này sẽ quy định là tỷ lệ thắng cho cái người tham gia chơi là 8 phần.
Và cái phần máy thì được ăn hai phần.
Và sau khi mà các đối tượng đã câu được khách mà quen rồi.
Thì sẽ cài đặt máy ở mức đại.
Máy sẽ ăn được 8 phần.
Và người chơi chỉ còn thắng được 2 phần.
Nên là dù là ở mức nào thì người chơi cũng sẽ là người thua.
Còn máy là lúc nào cũng sẽ ở phần thắng.
Cái trò chơi bắn cá điện tử, bắn cá đổi thưởng bằng tiền này thì theo quy định của pháp luật.
Đó là một hình thức đánh bạc trá hình núp bóng dưới cái hoạt động của trò chơi bắn cá.
Để ngăn chặn tình trạng đánh bài núp bóng dưới danh nghĩa các loại trò chơi điện tử.
Đòi hỏi các bậc phụ huynh cần tăng cường quản lý giáo dục con em mình.
Nhất là trong thời gian nghỉ hè sắp tới.
Bên cạnh đó, chính quyền các cấp cần tăng cường công tác quản lý, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.